Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Chí Dũng.
Sinh năm 1966, quê quán ở tỉnh Đồng Tháp, thường trú tại 298/4 Nguyễn Trọng Tuyển, phường 1, quận Tân Bình, tp Hcm.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều 117 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thời gian qua, Phạm Chí Dũng đã có nhiều hoạt động công khai vi phạm pháp luật nghiêm trọng và rất nguy hiểm, tác động xấu đến sự ổn định xã hội, ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh trật tự.
Do đó, việc khởi tố để điều tra đối với Phạm Chí Dũng là rất cần thiết và đúng quy định của pháp luật.
Quá trình thực hiện lệnh bắt khám xét đối với Phạm Chí Dũng được cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh thực hiện theo đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cứ mỗi lần dùng hết tiền vào trò chơi trực tuyến, Phạm Mạnh Tản sinh năm 1990 trú tại huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai lại tìm sơ hở của người nhà để trộm cắp tài sản.
Công an huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Mạnh Tản để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ tháng 2 năm 2019 đến khi bị phát hiện bắt giữ, Tản đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị trấn Cờ Bang với tổng trị giá trên 70 triệu đồng.
Với thủ đoạn lang thang qua các tuyến đường, Tản không cần cầm theo vật dụng gì và hoạt động chỉ có một mình.
Những căn nhà mà Tản nhắm tới là những nhà khóa cửa ngoài, không có người trông coi.
Sau đó đối tượng vượt rào rồi lẻn ra phía sau nhà, dùng các vật dụng sẵn có trong nhà để phá khóa cậy cửa vào bên trong lục trộm tài sản.
Thưa quý vị, vào những tháng cuối năm, tình hình hoạt động tội phạm và tệ nạn xã hội sẽ có chiều hướng gia tăng.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản trong các cơ quan công sở và trường học.
Để chủ động phòng ngừa loại tội phạm này thì các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Nam đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền những thủ đoạn, phương thức hoạt động của các đối tượng.
Để nâng cao cảnh giác trong nhân dân và quyết liệt đấu tranh bóc gỡ ổ nhóm, xử lý các đối tượng nghiêm minh trước pháp luật.
Trường trung học cơ sở xã Thanh Nguyên, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Do sơ hở công tác trông coi, đã bị kẻ gian đột nhập vào cậy cửa phá khóa phòng thiết bị âm thanh, lấy đi một âm ly và một máy bơm với trị giá khoảng 3 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Thanh Liêm đã tập trung lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra làm rõ.
Đối tượng Nguyễn Văn Đoán sinh năm 1985, trú tại thôn Mai Cầu, xã Thanh Nguyên, huyện Thanh Liêm là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Thời gian cái ngày hôm đó nhà trường là cũng bàn giao giữa bảo vệ cũ và bảo vệ mới.
Thì cũng có khả năng là kẻ gian cũng nắm được cái thời gian, cái công việc như thế.
Cách biệt giữa nhà trường với lại cái giao thông đi lại là cách một cái ao, thì đợt đó ao nó cũng rất là cạn nước, thì kẻ gian nó cũng dễ đột nhập.

Trong các cơ quan công sở, trường học trên địa bàn tỉnh, cơ bản.
Được trang bị nhiều phương tiện, thiết bị hiện đại có giá trị như máy vi tính, máy chiếu, dụng cụ chuyên ngành phục vụ công tác chuyên môn.
Tuy nhiên, công tác bảo vệ thiếu chặt chẽ, lơ là tạo nhiều cơ hội cho các đối tượng hoạt động trộm cắp tài sản.
Lập nhiều cái kế hoạch tuần tra kiểm soát trên các cái địa bàn của huyện để ngăn ngừa cái tội phạm trộm cắp tài sản tại công sở. Đề nghị là các trường học tăng cường công tác là bảo vệ, lắp đặt các cái thiết bị giám sát như camera an ninh nhà trường phục vụ công tác là phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản tại công sở. Để nâng cao hơn nữa ý thức phòng ngừa tội phạm, cán bộ và nhân dân, nhất là lực lượng bảo vệ trong các trường học, cơ quan công sở, cần cảnh giác, thường xuyên kiểm tra hệ thống cửa, cổng, các phòng làm việc, nhà kho, bố trí lắp đặt các thiết bị chiếu sáng, báo động, camera an ninh và bố trí bảo đảm lực lượng bảo vệ.
Đồng thời, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an cơ sở, bảo vệ dân phố.
Duy trì tổ chức tuần tra kiểm soát, nhất là vào các giờ cao điểm từ 23 giờ đêm đến sáng hôm sau.
Các cấp các ngành ở địa phương phát động sâu rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động sức mạnh quần chúng nhân dân trong đấu tranh phòng ngừa và tố giác tội phạm, cung cấp thông tin cho cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý và đấu tranh hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản trong cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Tại Quảng Nam, gần 2 tháng nay dịch sốt xuất huyết đang bùng phát với số ca mắc bệnh tăng đột biến và chưa có dấu hiệu dừng lại, gây lo lắng trong nhân dân.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, tính đến ngày 17 tháng 11 trên địa bàn tỉnh có 9.091 ca bệnh dương tính với sốt xuất huyết, tăng gần 3 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Các địa phương có số ca dương tính sốt xuất huyết cao trên địa bàn tỉnh Quảng Nam gồm thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An, huyện Thăng Bình, thành phố Tam Kỳ.
Chỉ trong vòng một tuần qua, từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 17 tháng 11, tại Quảng Nam có đến 476 ca dương tính sốt xuất huyết mới và đa số ca bệnh chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nhiều bệnh viện trên địa bàn đang quá tải vì số ca bệnh sốt huyết tăng.
Bên cạnh việc tập trung điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết, ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam đang tập trung phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết, giám sát các điểm có nguy cơ về dịch sốt xuất huyết nhằm phát hiện sớm để phun hóa chất nhằm không để dịch bùng phát lan rộng và kéo dài.
Liên quan đến vụ một sản phụ tử vong, một nguy kịch sau khi mổ lấy thai nhi do thuốc gây mê, do thuốc gây tê, chiều ngày 21 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Y tế đã đến Đà Nẵng để thăm hỏi gia đình nạn nhân tử vong và sản phụ còn lại đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Ngày 17 tháng 11 năm 2019, Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng thực hiện mổ lấy thai bằng phương pháp gây tê tủy sống cho hai sản phụ.
sau đó một sản phụ đã tử vong
Một sản phụ đã tử vong cùng ngày, còn sản phụ kia trong tình trạng rất nguy kịch.
Trước đó vào ngày 22 tháng 10 cũng đã có một sản phụ tử vong có biểu hiện như hai trường hợp trên khi phẫu thuật lấy thai nhi tại bệnh viện phụ nữ.
Hiện tại nguyên nhân vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, nghi vấn tập trung vào loại thuốc gây tê đang được bệnh viện phụ nữ sử dụng, đó là thuốc Bupivacaine WPW Spinel 5,5% Henry vừa được nhập về sử dụng vào cuối tháng 10 năm 2000.
Bệnh viện Phụ nữ nhập lô thuốc này gồm 250 liều và đã sử dụng 130 liều, số còn lại hiện đang bị niêm phong để chờ kết quả xét nghiệm.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các sở y tế, bệnh viện trên địa bàn tạm dừng sử dụng loại thuốc gây tê này.
Sở Y tế đã niêm phong lấy mẫu thuốc gây tê tại Bệnh viện Phụ nữ gửi ra Viện Kiểm nghiệm Thuốc Trung ương để kiểm tra chất lượng.
Dự kiến kết quả sẽ có trong khoảng 10 ngày tới.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo luật thư viện và thảo luận cho ý kiến về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Với 91,51% trên tổng số đại biểu có mặt tại hội trường ấn nút biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua luật thư viện.
Luật gồm 6 chương 52 điều quy định về thành lập, hoạt động thư viện, quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân.
Trong hoạt động thư viện, quản lý nhà nước về thư viện.
Theo đó, chức năng nhiệm vụ của thư viện là xây dựng, xử lý, lưu giữ, bảo quản, kết nối và phát triển tài nguyên thông tin phù hợp với người sử dụng thư viện.
Tổ chức sử dụng chung tài nguyên thông tin, sản phẩm thông tin và dịch vụ thư viện.
Truyền bá tri thức, giá trị văn hóa của dân tộc và nhân loại, phục vụ nhu cầu nghiên cứu, học tập, giải trí.
Góp phần hình thành và phát triển kiến thức, kỹ năng, phẩm chất, năng lực của người sử dụng thư viện.
Ứng dụng thành tựu khoa học và công nghệ, hiện đại hóa thư viện.
Nhà nước có chính sách đầu tư cho thư viện công lập theo các nội dung.
Ưu tiên đầu tư cho Thư viện Quốc gia Việt Nam, thư viện cấp tỉnh và thư viện có vai trò quan trọng.
Hiện đại hóa thư viện, xây dựng thư viện số, tài nguyên thông tin dùng chung, tài nguyên thông tin mở.
Liên thông thư viện trong nước và nước ngoài, sưu tầm, bảo quản và phát huy giá trị tài liệu cổ.
Quý hiếm, các bộ sưu tập tài liệu có giá trị đặc biệt về lịch sử, văn hóa, khoa học.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Nhiều đại biểu cho rằng xây dựng luật thanh niên sửa đổi sẽ giúp thể chế hóa và hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Xác định rõ quyền và nghĩa vụ của thanh niên, các chính sách của nhà nước.
Bảo đảm trách nhiệm của nhà nước, gia đình, nhà trường, xã hội và các tổ chức của thanh niên.
Trong thực hiện chính sách pháp luật để thanh niên được tu dưỡng, rèn luyện, lập thân lập nghiệp.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp.
Và trao tặng kỷ niệm trương tặng các đồng chí có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự lễ ký kết có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ năm 2015, Bộ Công an và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã ký kết quy chế phối hợp.
Hai bên đã phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả trong công tác trao đổi thông tin, xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Tham mưu, kiến nghị ban hành, triển khai thực hiện các nội dung về công tác dân tộc, chính sách dân tộc.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác phối hợp giữa hai cơ quan đã góp phần phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Và giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Việc ký quy chế phối hợp mới sẽ tiếp tục hoàn thiện cơ chế, đổi mới và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác phối hợp.
Tạo cơ sở pháp lý quan trọng để Bộ Công an và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội hoàn thành các nhiệm vụ công tác.
Góp phần phát triển bền vững kinh tế xã hội, giải quyết những vấn đề nảy sinh phức tạp về an ninh trật tự ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị sau buổi lễ ký kết, các đơn vị Bộ Công an và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội triển khai thực hiện thường xuyên.
Hiệu quả, hàng năm luân phiên chủ trì đánh giá kết quả phối hợp thực hiện quy chế và thống nhất kế hoạch phối hợp cụ thể trong năm tiếp theo.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Việc ký kết quy chế phối hợp là một hoạt động có ý nghĩa chính trị sâu sắc.
Thực hiện đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị thời gian tới, Bộ Công an và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội tiếp tục cụ thể các nội dung trong hướng dẫn.
Tổ chức thực hiện chính sách dân tộc, công tác dân tộc, vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Nhất là những chính sách đặc thù liên quan tới lực lượng công an và cán bộ làm công tác dân tộc.
Xây dựng chương trình phối hợp kiểm tra, giám sát, đẩy mạnh công tác hướng về cơ sở.
Đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả tội phạm qua biên giới, không để các thế lực thù địch lợi dụng, kích động, lôi kéo, giữ vững sự ổn định chính trị.
Góp phần xây dựng và bảo vệ an toàn biên giới quốc gia.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương cho các đồng chí có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội họp phiên toàn thể lần thứ 16.
Để thẩm tra dự án pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Dự thảo pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi gồm 6 chương và 57 điều.
So với pháp lệnh hiện hành thì tăng 9 điều, bổ sung 2 chương và bỏ một chương.
Pháp lệnh này quy định về đối tượng, phạm vi, điều kiện, tiêu chuẩn, các chế độ ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Và thân nhân của người có công với cách mạng.
Công trình ghi công liệt sĩ, nguồn lực thực hiện, quản lý nhà nước, trách nhiệm của cơ quan tổ chức và cá nhân.
Trong việc thực hiện chính sách, chế độ ưu đãi người có công với cách mạng và thân nhân của người có công với cách mạng.
Đáng chú ý, pháp lệnh sửa đổi lần này đã nghiên cứu bổ sung ưu đãi đối với thế hệ thứ ba bị phơi nhiễm chất độc hóa học.
Của người hoạt động kháng chiến bị phơi nhiễm chất độc hóa học.
Việc bổ sung chính sách ưu đãi này có ưu điểm là cụ thể hóa được tinh thần chỉ thị của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và đề xuất của Hội nạn nhân chất độc hóa học, tạo sự đồng thuận cao của các cơ quan chuyên môn.
Về cơ sở khoa học và thực tiễn trong việc xác định danh mục bệnh tật, dị dạng, dị tật do chất độc hóa học gây ra.
Đối với thế hệ thứ ba của người hoạt động kháng chiến bị phơi nhiễm chất độc hóa học.
Các đại biểu đều nhận định pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi lần này sẽ đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vướng mắc.
Bất cập từ thực tiễn như giải quyết cơ bản hồ sơ đề nghị xác nhận người có công với cách mạng còn tồn đọng.
Từng bước giả soát, phân loại và có hướng giải quyết đối với các đối tượng người có công với cách mạng còn tồn đọng.
Ở cấp cơ sở và trong nhân dân, mở rộng thêm các đối tượng được hưởng chính sách.
Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng của Hà Lan cần tăng cường các hoạt động hợp tác trong việc hỗ trợ.
Đào tạo, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, trong đó tăng cường đảm bảo an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm mạng. Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại buổi tiếp bà Elsbeth Akkerman, Đại sứ Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam cùng với chính phủ Hà Lan.
Các bộ, ban ngành nói chung và Đại sứ quán Hà Lan nói riêng đã có những hoạt động hợp tác.
Hỗ trợ trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm. Hai bên thường xuyên trao đổi thông tin tội phạm.
Kinh nghiệm công tác, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, hội nghị, hội thảo quốc tế.
Phối hợp một số chương trình hoạt động nâng cao năng lực cho cán bộ Bộ Công an.
Hiện Internet đang có tốc độ phát triển nhanh tại Việt Nam, đi cùng với đó đã xuất hiện nhiều nguy cơ.
Thách thức lớn từ không gian mạng với các cuộc tấn công mạng quy mô lớn, hoạt động tội phạm mạng.
Và những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng ngày càng gia tăng về số vụ, thủ đoạn tinh vi.
Tác động trực tiếp đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng của Hà Lan.
Cần tăng cường các hoạt động hợp tác trong việc hỗ trợ, đào tạo, chia sẻ kinh nghiệm về đảm bảo an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm hoạt động lợi dụng internet như việc tổ chức các khóa hội thảo và tập huấn về an ninh và không gian mạng.
Đại sứ Elsbeth Akkerman đánh giá cao quan hệ tin cậy, tốt đẹp giữa hai nước, đồng thời khẳng định trên cương vị của mình.
Sẽ tiếp tục vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước, giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật của Hà Lan.
Qua đó, góp phần đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước vì lợi ích của nhân dân hai quốc gia.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Cà Mau tổ chức bế giảng lớp bồi dưỡng công an chính quy đảm nhiệm.
Chức danh công an xã, thị trấn lần thứ hai năm 2025.
Qua 15 ngày tập huấn, các học viên đã được báo cáo viên triển khai giảng dạy 15 chuyên đề nghiệp vụ.
Chuyên đề báo cáo thực tế theo đúng chương trình kế hoạch đề ra.
Bế giảng khóa học có 100% học viên hoàn thành chương trình bồi dưỡng, công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã thị trấn.
Sau khi kết thúc khóa học, các học viên sẽ trở về địa phương công tác.
Vận dụng những kiến thức đã được trang bị vào tình hình thực tế của địa phương.
Qua đó nâng cao hiệu quả công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.